Bộ đội biên phòng tỉnh Lạng Sơn được tiếp nhận 103 đồng chí gồm 100 học viên.
Ba cán bộ học viên biên phòng đến thực tập và tham gia phòng chống dịch covid mười chín.
Tại 11 đồn biên phòng trên tuyến biên giới của tỉnh.
Các cán bộ học viên tham gia thực tập lần này sẽ trực tiếp thực hiện nhiệm vụ.
Tại các lán chốt trên biên giới.